Hôm nay ngày 4 tháng 10 cũng là ngày kỷ niệm 100 năm ngày sinh của một nhà thơ.
Ông là tấm gương đạo đức cách mạng sáng ngời, người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Người học trò gần gũi và ưu tú của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vâng, đó chính là nhà thơ Tố Hữu, thưa quý vị.
Tên thật của ông là Nguyễn Kim Thành, sinh ra ở xã Quảng Thọ, huyện Quảng Điền, Thừa Thiên Huế.
Ông đã trải qua nhiều cương vị, lĩnh vực công tác.
Và luôn nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Hôm nay chúng ta hãy cùng nhìn lại đôi nét về cuộc đời, sự nghiệp.
Và những giá trị mà nhà thơ Tố Hữu đã để lại cho thế hệ sau.
Trong thời kỳ mới của cách mạng, nhà thơ Tố Hữu được Đảng và Nhà nước trao nhiều trọng trách.
Trên cương vị Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Bộ trưởng.
Nhà thơ Tố Hữu đã nỗ lực cùng tập thể Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương và tập thể Chính phủ trèo lái con thuyền cách mạng.
Vượt qua những khó khăn thách thức.
Thực hiện đồng thời chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong cuộc đời mà bố của Tố Hữu đi đâu.
Ông cũng sưu tầm ca dao dân ca, làm thơ và kể lại để lại cho Tố Hữu.
Và Tố Hữu có nhiệm vụ là phải chép những bài thơ của ông, cũng giống như mẹ của ông.
Tất cả những cái đó đã hình thành nên một cái tâm hồn thơ rất là nổi tiếng của Tố Hữu.
Và đồng thời khi mà tiếp xúc với những cái nhà cách mạng ở Huế như Phan Bội Châu.
Rồi trước đó là Phan Đăng Lưu, rồi Nguyễn Chí Diểu.
Khi mà Tố Hữu trong khi mà học quốc học ở Huế đã tiếp xúc với những người đó.
Và tạo cho Tố Hữu những cái yếu tố để Tố Hữu có thể theo con đường cách mạng.
Có thể nói đồng chí Tố Hữu là một nhà lãnh đạo tư tưởng văn hóa tài năng của Đảng ta.
Đồng chí là người đã trực tiếp chỉ đạo và định hướng về công tác tư tưởng văn hóa của Đảng.
Để đảm bảo vai trò lãnh đạo của Đảng đối với cả lĩnh vực văn hóa, tư tưởng.
Và đồng thời là động viên, khuyến khích các văn nghệ sĩ thực sự trở thành những người chiến sĩ.
Ở trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Cùng với đó thì đồng chí cũng chỉ đạo để mà đấu tranh chống lại những cái quan điểm sai trái.
Và khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng đối với một cái lĩnh vực hết sức quan trọng.
Đối với cả đời sống xã hội này. Tố Hữu trên phương diện là một nhà thơ cách mạng, là một viên ngọc quý của nền văn hóa Việt Nam. Hơn nửa thế kỷ sáng tác, nhà thơ Tố Hữu đã để lại cho đời những.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo